Thưa quý vị và các bạn, hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại tờ trình số 121 ngày 6 tháng 7 năm 2000.
Về việc đề nghị xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ.
Ban Bí thư nhận thấy.
Ban cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông đã vi phạm khuyết điểm.
Chấp hành không nghiêm nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo.
Chỉ đạo, kiểm tra, giám sát để Bộ Thông tin và Truyền thông và Tổng công ty Mobifone vi phạm rất nghiêm trọng.
Các quy định của pháp luật trong việc lập, thẩm định, phê duyệt và tổ chức thực hiện dự án Tổng công ty Mobifone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Làm thất thoát lớn tài sản của nhà nước để một số đồng chí lãnh đạo bộ vi phạm nghiêm trọng và rất nghiêm trọng.
Trong thực hiện nguyên tắc làm việc và chức trách, nhiệm vụ được giao.
Chưa kịp thời lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nghiêm kết luận của thanh tra chính phủ về dự án trên.
Những vi phạm của Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông là rất nghiêm trọng.
Đã làm thất thoát rất lớn tài sản của nhà nước, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động và quá trình cổ phần hóa.
Của Tổng công ty Mobifone đến uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Thông tin và Truyền thông, gây bức xúc trong xã hội.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định số 263 ngày 8 tháng 10 năm 2014 của Bộ Chính trị.
Về xử lý kỷ luật tổ chức đảng vi phạm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Nhiệm kỳ 2011-2016 bằng hình thức cảnh cáo.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại tờ trình số 120 ngày 6 tháng 7 năm 2018 về việc đề nghị xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Trần Việt Thắng.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương, Phó Bí thư Đảng ủy Tổng công ty Công nghiệp xi măng Việt Nam, Ban Bí thư nhận thấy.
Trong thời gian giữ chức Phó Bí thư Đảng ủy, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Công nghiệp Xi măng Việt Nam và Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xi măng Hà Tiên 1, đồng chí đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Điều lệ tổ chức và hoạt động của tổng công ty.
Ký ban hành và tổ chức thực hiện một số quy định về quản lý kinh doanh không đúng thẩm quyền, vi phạm luật doanh nghiệp.
Luật đấu thầu, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Vi phạm của đồng chí là nghiêm trọng, làm thiệt hại đối với lợi ích doanh nghiệp, gây dư luận xấu.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và Tổng công ty Công nghiệp Xi măng Việt Nam.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả.
Các vi phạm căn cứ quy định số 102 ngày 15 tháng 12 năm 2017 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Trần Việt Thắng bằng hình thức.
Cách chức Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương.
Cách chức Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Tổng Công ty Công nghiệp Xi măng Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Đảng đoàn Ban Thường vụ Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Năm 2018 là năm các đoàn luật sư trong toàn quốc tổ chức đại hội nhiệm kỳ.
Chuẩn bị những điều kiện cần thiết để tiến tới tổ chức Đại hội đại biểu luật sư toàn quốc lần thứ ba.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Cùng dự và làm việc với Chủ tịch nước còn có các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Biểu dương và chúc mừng những kết quả.
Thành tích mà Liên đoàn Luật sư Việt Nam trong thời gian qua, Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn.
Đảng đoàn, Ban Thường vụ Liên đoàn Luật sư Việt Nam, Hội đồng Luật sư Toàn quốc và các đoàn luật sư.
Cần tiếp tục nỗ lực phấn đấu, đoàn kết thống nhất, phát huy những kết quả thành tích đã đạt được.
Khắc phục những hạn chế, thiếu sót, thực hiện tốt phương hướng, nhiệm vụ công tác năm 2018 và những năm tiếp theo.
Góp phần tích cực bảo vệ công lý, bảo vệ pháp chế xã hội chủ nghĩa, quyền lợi ích hợp pháp của các cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Trong quá trình xây dựng nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa, đẩy mạnh cải cách tư pháp và hội nhập quốc tế.
Tập trung thực hiện có hiệu quả chiến lược phát triển nghề luật sư đến năm 2030.
Đề án phát triển đội ngũ luật sư phục vụ hội nhập quốc tế năm 2010 2020.
Triển khai nghiên cứu xây dựng cơ chế phát triển đội ngũ luật sư, nâng cao năng lực, hiệu quả hoạt động luật sư.
Theo sự phân công của Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Tôi cũng đề nghị các đồng chí cần hết sức quan tâm phát triển đội ngũ luật sư đủ về số lượng, bảo đảm về chất lượng.
Vững vàng về bản lĩnh chính trị, trong sáng về đạo đức nghề nghiệp, đáp ứng yêu cầu cải cách tư pháp.
Và nhu cầu sử dụng dịch vụ pháp lý của xã hội, bảo đảm ngày càng có nhiều luật sư am hiểu pháp luật và tập quán thương mại quốc tế.
Chủ tịch nước yêu cầu Liên đoàn Luật sư tiếp tục tăng cường giám sát các hoạt động hành nghề luật sư.
Hỗ trợ các luật sư hành nghề, đồng thời kịp thời uốn nắn những sai sót của luật sư trong hoạt động hành nghề.
Để thực hiện được điều đó, chức năng của liên đoàn là hết sức quan trọng.
chủ tịch nước yêu cầu liên đoàn luật sư tiếp tục tăng cường giảm sát các hoạt động hành nghề luật sư trong hoạt động hành nghề
Phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Ủy ban Nhân dân và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố, với ban công tác đại biểu và các cơ quan của Quốc hội để tạo sự kết nối, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động.

Cái sự phát triển của cả nước. Được về tham dự kỳ họp thứ 7 Hội đồng và hội đồng sẽ thảo luận để quyết định những cái vấn đề tới 22 đầu việc là sẽ báo cáo và trình bày tại xin gửi đến tất cả các vị đại biểu. Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu Hải Phòng nắm chắc tình hình ở cơ sở, làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật, tăng cường công tác vận động quần chúng để tạo sự đồng thuận, phát huy sức mạnh của nhân dân trong xây dựng và phát triển thành phố.
Tôi cho rằng thành phố Hải Phòng vừa rồi đã làm tốt công tác dân vận và nắm tình hình ở cơ sở, đi sát xuống dân, nắm bắt tâm tư tình cảm nguyện vọng của nhân dân.
Nên thành phố Hải Phòng đã giữ được cái an ninh trật tự và được cái sự ủng hộ đồng tình của nhân dân. Tôi đề nghị tiếp tục thực hiện theo cái phương pháp làm việc này, cái phương châm này nó rất là hiệu quả.
Kết thúc bài phát biểu, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng và chúc thành phố Hải Phòng sẽ tiếp tục phát huy những kinh nghiệm và thành tựu đã đạt được, thu được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa trong công cuộc xây dựng và phát triển của thành phố, xứng đáng với.
chủ tịch quốc hội đã đề nghị tiếp tục phát huy những kinh nghiệm và thành phố
Và phương hướng điều hành trong những tháng còn lại của năm 2015.
Tại buổi họp, các báo cáo đều cho rằng diễn biến chỉ số giá tiêu dùng CPI 6 tháng đầu năm biến động tương đối sát với dự báo trước đó của các cơ quan liên quan.
Theo đó, tại phiên họp ngày 29 tháng 5 của Ban chỉ đạo, nhóm giúp việc dự báo CPI tháng 6 tăng khoảng 0,43 đến 0,85% và thực tế CPI tháng 6 chỉ tăng.
0,61%. Nguyên nhân là do trong nửa đầu năm 2018, chủ yếu xuất phát từ yếu tố thị trường, hầu như không có yếu tố tăng giá mới xuất hiện từ công tác điều hành của chính phủ.
Trước tình hình lạm phát có dấu hiệu tăng cao, Chính phủ đã chỉ đạo không tăng giá điện trong năm nay, giữ ổn định các mặt hàng do nhà nước định giá trong tháng 6.
Tiếp tục rà soát để đẩy nhanh các mặt hàng có khả năng giảm, giá thuốc, giá vật tư y tế thông qua đấu thầu, quyết liệt triển khai biện pháp bình ổn giá các mặt hàng có xu hướng tăng cao.
Phát biểu tại buổi họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhận định lạm phát tháng 6 năm 2018 không có gì bất thường.
Nếu loại trừ yếu tố giá thịt lợn tăng mạnh nhất thì lạm phát tháng này chỉ tăng 0,27%, có thể coi là mức tăng lạm phát của tháng thấp nhất từ trước tới nay.
Ở đây không có yếu tố lạm phát theo chu kỳ hay do điều hành vĩ mô.
Chính phủ nhắc tới ảnh hưởng chu kỳ 10 năm là để dự phòng chứ không phải xác định là để đối phó.
Khi mà chúng ta đã có kế hoạch dài hạn, ngắn hạn trong điều hành, tổ chức sản xuất. Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành.

Giao Bộ Tài chính làm trọng tài để Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam rà soát, tiếp tục điều chỉnh giá dịch vụ y tế trong thời gian tới.
Sáng nay, kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 9 đã khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh tới dự và phát biểu tại hội nghị.
Ngoài thành phố Hồ Chí Minh, nhiều địa phương trên cả nước cũng đồng loạt khai mạc các khóa của kỳ họp Hội đồng nhân dân.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Quyết Tâm cho biết.
Bên cạnh những kết quả đạt được về kinh tế xã hội, thành phố còn một số hạn chế yếu kém kéo dài chậm được khắc phục.
Tại kỳ họp này, Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung xem xét, thảo luận, cho ý kiến đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ kinh tế, xã hội 6 tháng đầu năm.
Và bổ sung nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm cho những tháng cuối năm.
Nghe thông báo kết quả hoạt động tham gia xây dựng chính quyền của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Xem xét, thảo luận và cho ý kiến các tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố và Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố.
Hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn, báo cáo kết quả giám sát chuyên đề về hiệu quả công tác quản lý và sử dụng nguồn tài nguyên đất tại thành phố.
Trọng tâm là tài nguyên đất do nhà nước trực tiếp quản lý. Cũng trong sáng mùng 10 tháng 7, kỳ họp thứ 7.

Quốc hội đề nghị Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng cần bàn sâu và quyết liệt, tập trung triển khai các giải pháp, nhiệm vụ trọng tâm những tháng còn lại của năm 2018.
Diễn ra từ ngày chín đến hết ngày 12 tháng 7, bên cạnh việc tập trung đánh giá tình hình thực hiện kế hoạch kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ 6 tháng cuối năm, kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng bầu 3 chức danh chủ chốt.
Đồng thời sẽ thông qua các báo cáo giám sát chuyên đề và gần 30 tờ trình dự thảo nghị quyết quan trọng.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Lâm Đồng khóa 9 đã khai mạc kỳ họp thứ 5 trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Tỉnh Lâm Đồng đã đạt được một số kết quả đáng khích lệ, kinh tế tăng 8,85% so với cùng kỳ, thu ngân sách nhà nước tăng 24,3.
Kim ngạch xuất khẩu ước đạt 315 triệu đô la, khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng đạt 3,8 triệu lượt khách.
Trên 19.500 lao động được giải quyết việc làm.
Tuy nhiên, tỉnh còn gặp khó khăn, tăng trưởng kinh tế một số lĩnh vực chưa bền vững.
Kinh tế tập thể chưa có tính đột phá, công tác cải cách hành chính, tinh gọn tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế chưa quyết liệt.
Tại kỳ họp thứ 5, Hội đồng Nhân dân tỉnh Lâm Đồng khóa 9 đã thông qua tờ trình ban hành nghị quyết liên quan đến phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong thời gian tới.
Hôm nay, Hội đồng Nhân dân tỉnh Cao Bằng tổ chức khai mạc kỳ họp thứ 7, khóa 16, nhiệm kỳ 2021.
Sáu tháng đầu năm, Cao Bằng đã thu hút được 42 dự án đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Với tổng số vốn lên tới gần 2.000 tỷ đồng.
Tốc độ tăng trưởng ngành dịch vụ đạt 5,47%, kim ngạch xuất nhập khẩu đạt 233 triệu đô la.
Sáu tháng cuối năm, Cao Bằng tập trung tái cơ cấu lại ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Triển khai có hiệu quả các chương trình dự án giảm nghèo ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Khai thác triệt để tiềm năng dịch vụ du lịch, một trong những hướng đi đúng đắn của Cao Bằng trong điều kiện hiện nay.
Nhằm từng bước nâng cao đời sống người dân.
Thưa quý vị, sáng nay Thường trực Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến với lãnh đạo các quận, huyện, thị xã quý 2 năm 2015.
Một trong những vấn đề được thảo luận tại hội nghị đó là công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhiều đại biểu cho rằng hiện việc quan tâm đầu tư hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu dân cư còn mang tính hình thức đối phó, còn nhiều vi phạm chưa được khắc phục.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội, 6 tháng đầu năm 2018.
Tại Hà Nội xảy ra 411 vụ cháy, làm 4 người chết, 9 người bị thương.
Thiệt hại ước tính trên 263 tỷ đồng và 1,8 hectare rừng.
Thảo luận tại hội nghị, Thiếu tướng Đoàn Duy Khương, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho rằng.
Một trong những nguyên nhân tình hình cháy nổ còn diễn biến phức tạp.
Đó là do năng lực, phương tiện trang bị kỹ thuật của lực lượng.
Phòng cháy chữa cháy còn hạn chế, khó khăn.
Bên cạnh đó, nhận thức của người dân về phòng cháy chữa cháy vẫn chưa cao.
Thiếu tướng Đoàn Duy Khương đề nghị Thành ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân thành phố.
Cần ban hành chế tài xử lý, xử phạt nghiêm khắc hơn.
Nếu phát hiện công trình, đặc biệt là các khu trung cư.
Không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy thì phải kiên quyết tạm đình chỉ hoặc cắt điện, cắt nước.
Trong khi đó, ông Nguyễn Hoài Nam, trưởng ban pháp chế Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cho rằng.
Ở nhiều nơi chính quyền chưa quan tâm, chưa làm hết trách nhiệm quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Ông đề nghị cần xác định rõ trách nhiệm người đứng đầu trong công tác này.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết.
Mỗi năm trên địa bàn thành phố Hà Nội xảy ra trên 800 vụ cháy nổ.
Trong khi đó, công tác phòng cháy chữa cháy ở các cơ quan, đơn vị, hộ gia đình chưa được quan tâm đúng mức.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị các cấp các ngành phải quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo.
Xác định rõ trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời, tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến sâu rộng kiến thức pháp luật.
Kỹ năng phòng cháy chữa cháy, đặc biệt ở các khu dân cư.
Củng cố nâng cao chất lượng các đội phòng cháy chữa cháy cơ sở để thực hiện tốt hơn phương châm bốn tại chỗ.
Đối với những công trình nhà cao tầng phải kiểm tra ngay từ đầu.
Và phải đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy mới được cho người dân vào ở.
Chiều nay tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên Bộ Nội vụ chủ trì phối hợp với các tổ chức Đoàn Thanh niên Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đoàn Thanh niên Văn phòng Quốc hội, Đoàn Thanh niên Văn phòng Chủ tịch nước, Đoàn Thanh niên Văn phòng Chính phủ.
Tổ chức hội nghị triển khai nghị quyết Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11 và Đại hội đoàn khối các cơ quan trung ương lần thứ ba.
Thông qua hội nghị lần này, ban tổ chức xác định rất rõ đối tượng học tập, quán triệt, tuyên truyền.
Nghị quyết Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11, Đại hội đoàn khối lần thứ ba.
Theo đó, đối với cán bộ đoàn sẽ tập trung vào học tập quán triệt, với đoàn viên thanh niên tập trung vào việc tuyên truyền.
Các cấp bộ đoàn cần xác định được hình thức, nội dung, công cụ để tổ chức học tập, quán triệt, tuyên truyền.
Nhằm cụ thể hóa nghị quyết trong thời gian tiếp theo, đồng thời giúp các cán bộ đoàn sáng rõ hơn các nội dung của nghị quyết.
Để làm căn cứ triển khai thực hiện tại cơ sở.
Tiếp theo chương trình, kim ngạch xuất khẩu 6 tháng đầu năm 2018 ước đạt là gần 114 tỷ đô la Mỹ.
Hà Tĩnh tập trung chống hạn cho lúa hè thu và cây trồng cạn.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Công Thương, kim ngạch xuất khẩu 6 tháng đầu năm 2018 ước đạt gần 114 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 16% so với cùng kỳ năm 2017, đạt 48% kế hoạch năm 2018.
Theo đó, kim ngạch xuất khẩu của khu vực 100% vốn trong nước ước đạt hơn 33 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 20%.
Cao hơn mức tăng 16,3 của năm 2017.
Trong khi đó, khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Kể cả dầu thô đạt gần 81 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,5%, thấp hơn mức tăng 20,7% của năm 2017.
Kim ngạch xuất khẩu của nhóm hàng nông sản, thủy sản ước đạt gần 13,5 tỷ đô la Mỹ.
Nhóm hàng nhiên liệu khoáng sản ước đạt gần 2,2 tỷ usd.
Nhóm hàng công nghiệp chế biến ước đạt hơn 93 tỷ usd.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 20 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Những mặt hàng dẫn đầu về kim ngạch xuất khẩu.
Tiếp tục là điện thoại các loại và linh kiện đạt 22,5 tỷ đô la Mỹ.
Máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện đạt gần 13,5 tỷ đô la Mỹ.
Hàng dệt may đạt gần 13,5 tỷ đô la Mỹ.
Máy móc, thiết bị, dụng cụ, phụ tùng đạt 7,8 tỷ đô la Mỹ.
và giày dép các loại đạt gần 7,8 tỷ đô la Mỹ.
Dự báo kim ngạch xuất khẩu cả năm 2018 có thể đạt 236,6 tỷ usd.
Tăng 10% so với năm 2017.
Tuy nhiên, trong bối.
Cảnh xung đột thương mại hiện nay.
Các thị trường ngày càng khắt khe về hàng rào kỹ thuật, hàng rào bảo hộ.
Vấn đề này đặt ra yêu cầu cho các ban ngành.
Phải có sự vào cuộc mạnh mẽ để giải quyết tốt vấn đề thị trường.
Đảm bảo cho việc phát triển bền vững.
Thưa quý vị, nhiều tháng qua.
Tại ba huyện miền núi Sông Hinh, Sơn Hòa và Đồng Xuân của tỉnh Phú Yên.
Trời không có mưa làm cho tình trạng thiếu nước sinh hoạt của người dân trở nên gai gắt.
Thực tế này đòi hỏi các cấp chính quyền cần phải có giải pháp kịp thời.
Để giải quyết vấn đề nước sinh hoạt cho nhân dân.
Đến thời điểm này, ước có hơn 1.500 hộ dân với khoảng 6.000 nhân khẩu thiếu nước sinh hoạt.
Do hầu hết các giếng đào khô cạn.
Trong khi nhiều nơi công trình nước tập trung không thể hoạt động.
Người dân phải mua nước sinh hoạt với giá từ 50 đến 60 đồng một mét khối.
Thậm chí cao hơn.
Trước thực trạng cấp bách trên, trước mắt.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
đã kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh hỗ trợ các địa phương hơn 1 tỷ đồng.
Mua nước sinh hoạt cấp cho người dân ở những vùng khô kiệt.
Đồng thời khoan thêm các giếng mới và sửa chữa các giếng khoan bị hư hỏng.
Tại những nơi có mạch nước ngầm đã được khảo sát.
Những ngày vừa qua, nắng nóng kéo dài xảy ra trên diện rộng.
Đã làm cho hàng trăm hecta lúa cùng với cây trồng ở Hà Tĩnh bị khô hạn.
Hiện nay chính quyền địa phương cùng với nhân dân nơi đây.
Đang nỗ lực khắc phục chống hạn hán.
Nhằm khôi phục sản xuất, bảo đảm cuộc sống và sản xuất cho người dân.
Tính đến thời điểm này, Hà Tĩnh đã gieo cấy được trên 44 ha lúa hẻ thu.
Đạt 99,26% kế hoạch.
Nắng nóng đã làm 800 hectare lúa bị hạn cục bộ ở các địa phương.
Trong đó thành phố Hà Tĩnh, huyện Lộc Hà, Kỳ Anh, Cẩm Xuyên.
Là những địa phương có diện tích khô hạn nhiều.
Không chỉ cây lúa bị khô hạn mà các loại cây trồng khác cũng đang khô héo. Ban tình hình đến thời điểm này thì cơ bản ổn định, chỉ có khoảng.
hà tĩnh huyện lộc hà kỳ anh cẩm xuyên
Trước tình hình trên, tỉnh Hà Tĩnh yêu cầu các huyện, thị xã cùng với nhân dân.
Làm thủy lợi nội đồng, tiết kiệm nước tưới, tổ chức khắc phục chống hạn.
Thưa quý vị, vào các ngày lễ Tết và cuối tuần.
Tại bãi biển Hồ Tràm, xã Phước Thuận, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thu hút hàng chục ngàn lượt khách từ các nơi đến tắm biển.
Thế nhưng những năm gần đây, người dân địa phương và du khách đang rất bức xúc.
Với tình trạng rác thải tràn ngập bãi biển.
Tại khu vực bãi biển Hồ Tràm có những nhà hàng được dựng tạm bợ ngay bãi biển.
Hàng trăm du khách ăn uống, hát hò vui chơi trên biển.
Bên cạnh bãi tắm, người dân bày đủ các loại hải sản ra bán.
Cách đó chỉ vài mét là nơi tập kết tàu thuyền của ngư dân.
Tất cả rác thải từ túi ni lông, ngư cụ, xác hải sản.
Cho đến đồ ăn uống của du khách đều được vứt ngay trên bãi biển.
Hình ảnh nhốn nháo nhếch nhác tại đây đã khiến nhiều du khách lắc đầu ngán ngẩm.
Từ một bãi biển đẹp, chỉ vài năm trở lại, nơi này đã trở nên ô nhiễm và ngập rác.
Điều đáng nói, cách đó chỉ khoảng 50 mét là trụ sở của ban quản lý các khu du lịch huyện Xuyên Mộc.
Với tấm băng rôn treo trước trụ sở, rác là nguồn ô nhiễm.
Hãy làm sạch rác ở mọi nơi.
Thế nhưng ngay dưới bãi biển lại là hình ảnh trái ngược hoàn toàn.
Thưa quý vị và các bạn, miền Tây Nhật Bản đang tiếp tục phải hứng chịu.
Thiệt hại nặng nề do trận mưa lớn kỷ lục vào ngày 5 tháng 7 vừa qua.
Tính đến thời điểm trưa nay thì mưa lũ ở khu vực miền Tây Nhật Bản.
Đã làm 134 người thiệt mạng và hàng chục người bị mất tích.
Lũ lụt và lở đất phá hủy nhiều nhà cửa khiến hàng chục nghìn người phải di tản.
Đây được xem là thảm họa thiên tai lớn nhất tại đất nước mặt trời mọc kể từ năm 2014.
Người thiệt mạng, hàng chục người bị mất tích.

Mưa lũ bị ngập chìm trong nước.
Khoảng 267.000 người đang sống trong cảnh mất điện tại 11 tỉnh.
Đó là những thiệt hại thống kê được cho đến thời điểm hiện tại.
Mà đất nước Nhật Bản phải gánh chịu sau trận lũ lụt lớn kỷ lục.
Được xem là thảm họa thiên tai do mưa gây thương vong lớn nhất.
Tại đất nước mặt trời mọc kể từ năm 2000.
Lũ lụt tràn về phía chúng tôi và chỉ cách chúng tôi 30 mét.
Gia đình tôi vội vã lên xe và đi qua cầu để đến nơi trú ẩn an toàn.
Thật là nguy hiểm.
Đây là lần đầu tiên tôi trải qua một trận lụt lớn như vậy.
Tôi đã không kịp chuẩn bị bất cứ đồ đạc gì.
Vì trận lũ đến quá nhanh và bất ngờ.
Tôi chỉ còn lại bộ quần áo đang mặc trên người.
Tôi đã tới nhà của bố mẹ tôi để đi tìm hai ông bà.
Tôi cứ hy vọng sẽ tìm thấy cả hai.
Nhưng đi đến nhà của cha tôi thì đã vô vọng.
Chúng tôi hy vọng sẽ tìm thấy hai người.
Nhưng cuối cùng chẳng thể tìm thấy một ai.
Cơ sở hạ tầng của Nhật Bản cũng bị ảnh hưởng nặng nề.
Khi đường xá bị hư hại.
Nước lũ tràn khắp nơi.
Và nhiều tuyến đường sắt bị gián đoạn.
Các dịch vụ giao thông ở nhiều khu vực phía Tây Nhật Bản.
Đã bị gián đoạn nghiêm trọng kể từ ngày 5 tháng 7 vừa qua.
Trong khi những đường cao tốc lớn đã bị đóng cửa một phần.
Theo Bộ Giao thông Nhật Bản.
Cơ quan đường sắt đã tạm ngừng dịch vụ.
Tại 56 tuyến đường tại miền Tây Nhật Bản và nơi khác.
Du lịch tại các khu vực bị ảnh hưởng.
Phải chịu một cú sốc lớn.
Nhiều sự kiện du lịch và các dịch vụ đặt phòng.
Đã buộc phải hủy bỏ.
Sau mưa lũ, hiện tượng lở đất cũng nghiêm trọng.
Do đó, tại các khu vực này.
Cảnh báo nguy hiểm về hiện tượng lở đất.
Vẫn ở mức cao nhất.
Dự báo số người thiệt mạng do mưa lũ vẫn tiếp tục tăng.
Luồng khí cực ẩm được cho là nguyên nhân.
Gây ra trận mưa lớn lịch sử tại Nhật Bản.
Theo Cục Khí tượng Nhật Bản.
Vùng nước biển gần Nhật Bản có nhiệt độ cao.
Các đám mây mưa dễ hình thành trong điều kiện như vậy.
Song song với đó.
Bão Prapiroon di chuyển.
Về phía đông bắc trên biển Nhật Bản.
Bão này đi qua để lại không khí cực ẩm.
Và những đám mây dày, nhiều hơi nước.
Những đám mây này tiếp thêm không khí ẩm.
Cho giải mưa hoạt động mạnh.
Gây mưa lớn kỷ lục.
Tọa trên vành đai lửa Thái Bình Dương.
Sở hữu tới 10% lượng núi lửa.
Đang hoạt động trên thế giới.
Nhật Bản không hề có vị trí địa lý.
Thuận lợi cho sự phát triển.
Vì thế, Nhật Bản là một trong những nước.
Chịu nhiều tác động của thiên tai nhất.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Vậy, khi trận lụt kỷ lục này xảy ra.
Chính phủ và người dân Nhật Bản.
Đã đoàn kết và nỗ lực cùng nhau làm gì.
Để đối phó với thiên tai.
Trong ngày chín tháng 7.
Nhật Bản đã triển khai khoảng 73 nhân viên cứu hộ.
Cảnh sát và binh sĩ.
Cùng 70 máy bay trực thăng để tìm kiếm.
Những người bị mắc kẹt, bị thương.
Hoặc thiệt mạng trong đợt mưa lũ.
Cũng như ứng phó với các vụ lở đất.
và các yêu cầu giúp đỡ.
Tại cuộc họp khẩn cấp nhằm ứng phó với thiên tai.
Tại văn phòng thủ tướng ở Tokyo.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã yêu cầu.
Dốc toàn lực để tìm kiếm và cứu hộ.
Trong đợt thiên tai này.
Đây là lần đầu tiên chính phủ Nhật Bản.
Triệu tập một cuộc họp khẩn cấp.
Về ứng phó thiên tai kể từ năm hai nghìn.
Số người chết và mất tích sau trận lũ lụt.
Lịch sử này vẫn tiếp tục tăng lên không ngừng.
Cùng với đó là những thiệt hại nghiêm trọng.
Đã xảy ra vì vẫn còn nhiều người mất tích.
Chúng tôi đã tăng số lượng lực lượng.
Cứu hộ lên 73.000 nhân viên.
Lực lượng này đang nỗ lực hết mình.
Để cứu và hỗ trợ người dân địa phương.
Để hỗ trợ cho các tỉnh.
Thành khu vực chịu hậu quả nặng nề.
Do mưa lũ, Thủ tướng Shinzo Abe.
Đã trích 2 tỷ yên trong ngân sách.
Dự phòng cung cấp cho khu vực này.
Số tiền này có khả năng sẽ tăng hơn.
Nhằm mua sắm vật dụng cần thiết.
Và khẩn cấp cho nhân dân vùng lũ.
Ông Shinzo Abe cũng quyết định.
Hủy chuyến công du tới châu Âu và Trung Đông.
Sắp tới, thay vào đó, ông sẽ đến.
Vùng lũ để thị sát và chỉ đạo công tác.
Cứu hộ, khắc phục hậu quả sau lũ.
Sau những thiệt hại nghiêm trọng.
Mà đợt mưa lũ lịch sử gây ra.
Thủ tướng Shinzo Abe đã quyết định.
Hủy chuyến công du các nước.
Bỉ, Pháp, Ả Rập Xê Út và Ai Cập.
Được lên kế hoạch từ ngày 11 đến 18.
Tháng 7 tới để có thể.
Cung cấp mọi sự hỗ trợ cần thiết.
Cho công tác cứu hộ và quá trình.
Trong khi đó, Ủy ban châu Âu EC.
Cũng thông báo thay đổi thời gian và địa điểm.
Tổ chức hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU.
Nhật Bản. Bên cạnh đó, EU.
Cũng cam kết sẵn sàng hỗ trợ Nhật Bản.
Khắc phục hậu quả sau trận lũ lụt.
Chủ tịch EC Jean Claude Juncker.
Bày tỏ lời chia buồn với.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Về những mất mát của Nhật Bản do.
Trận lũ gây ra, Liên minh châu Âu sẵn sàng.
Giúp đỡ và hỗ trợ bất cứ lúc nào.
Và bất cứ điều gì cần thiết cho Nhật Bản.
Lửa thử vàng, gian nan thử sức.
Chính trong cơn bĩ cực.
Trong những giây phút đen tối nhất của cuộc đời.
Lại là lúc người Nhật chói sáng.
Tinh thần cao quý của họ.
Trước khi thiên tai xảy ra, người dân.
Xứ sở hoa anh đào đã được trang bị một số.
Kiến thức cơ bản trong việc phòng chống thiên tai.
Vì thế, khi đối mặt với thiên tai.
Người dân Nhật Bản luôn luôn.
Bình tĩnh và vững vàng để xử lý.
Mọi tình huống.
Thảm họa là không thể tránh khỏi.
Nhưng hãy luôn hợp tác và đoàn kết.
Đó là câu nói mà người Nhật Bản.
Vẫn luôn ghi nhớ trong suốt cuộc đời.
Và trong chính sự kiện lần này.
Thế giới lại cảm phục người dân Nhật Bản hơn nữa.
Tinh thần người dân Nhật trong hoàn cảnh.
Ngặt nghèo bỗng bừng sáng.
Thật đáng sợ nhưng tôi cảm thấy.
Nhẹ nhõm và vô cùng biết ơn.
Sự giúp đỡ của mọi người.
Rất khó để di chuyển những người ngồi trên xe lăn.
Nhưng đội cứu hộ đã không quản khó khăn.
Và với tinh thần đoàn kết.
Chìa khóa dẫn cả dân tộc Nhật Bản.
Qua cửa tử tự nhiên.
Cả thế giới đều đang hy vọng rằng.
Xứ sở mặt trời mọc sẽ một lần nữa.
Vững vàng vượt qua thảm họa lần này.
Một cách mạnh mẽ nhất.